Sau khi thanh tra toàn diện đối với việc trợ giá cho hoạt động vận chuyển hành khách công cộng bằng xe buýt trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tp Hcm đã kết luận có sự không minh bạch rõ ràng trong việc phân bổ nguồn kinh phí trợ giá hoạt động xe buýt.
Tạo kẽ hở cho một số đơn vị lợi dụng để quyết toán khống tiền trợ giá.
Theo đó, có những đối tượng không thuộc diện trợ giá nhưng vẫn được thanh toán trợ giá.
Hoạt động đưa đón học sinh có trợ giá nhưng để các trường thu tiền quản lý lên đến hơn 4 tỷ đồng từ năm 2000.
đến năm 2014.
Các quy định cho hoạt động trợ giá xe buýt chưa được kịp thời.
Chậm trễ trong tham mưu điều chỉnh các quy định không còn phù hợp.
Khiến công ty trách nhiệm hữu hạn Châu Cường và hợp tác xã Phương Lâm quyết toán khống với số tiền hơn 169 triệu đồng.
Những thiếu sót sai phạm trên thuộc về các tập thể cá nhân của Trung tâm Quản lý và Điều hành Vận tải hành khách công cộng và Sở Giao thông Vận tải.
Các đơn vị này cần khẩn trương khắc phục sai sót cũng như tổ chức kiểm điểm, xử lý trách nhiệm các tập thể cá nhân liên quan.
Riêng các sai phạm của công ty trách nhiệm hữu hạn Châu Cường, hợp tác xã Phương Lâm.
Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị chuyển cho công an thành phố điều tra xử lý.